Năm 2016, mục tiêu xuất khẩu gạo của Việt Nam là 6,5 triệu tấn.
Nhưng từ giữa năm 2016, Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA đã hạ chỉ tiêu xuất khẩu gạo xuống còn 5,65 triệu tấn.
Tuy nhiên đến nay mục tiêu này cũng được dự báo là khó hoàn thành kế hoạch.
Khi mà thị trường nhập khẩu tới thời điểm hiện tại vẫn khá trầm lắng.
Thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, khối lượng gạo xuất khẩu cả nước tháng 10 ước đạt 368.000 tấn.
Với giá trị khoảng 164 triệu đô la Mỹ.
Còn tính từ đầu năm đến nay, xuất khẩu gạo cả nước ước đạt 4,2 triệu tấn với giá trị 1,9 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 21,2% về khối lượng và giảm 16,9% về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Các thị trường chính của gạo Việt Nam như Trung Quốc, Philippines, châu Phi cũng đã hết hạn ngạch.
Hoặc tăng thêm rào cản kỹ thuật, tăng cạnh tranh khiến việc xuất khẩu gạo của Việt Nam lại càng thêm khó khăn.